Theo kế hoạch, vào ngày hôm nay mùng 8 tháng 6, Ban chỉ đạo thi các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ đồng loạt tổ chức hoạt động diễn tập phòng chống dịch cho kỳ thi lớp 10.
Nhằm chủ động ứng phó với các diễn biến của dịch, bảo đảm an toàn cao nhất cho thí sinh.
Việc tổ chức diễn tập cách xử lý các tình huống có thể xảy ra trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Năm học 2021 2022 tại các quận, huyện, thị xã là hoạt động nhằm thực hiện yêu cầu của Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố Hà Nội.
Bên cạnh các yêu cầu về công tác chuẩn bị, Ban chỉ đạo thi tuyển sinh thành phố yêu cầu Ban chỉ đạo thi tuyển sinh các quận, huyện, thị xã.
Xây dựng kịch bản chi tiết phù hợp với điều kiện thực tế và diễn biến của dịch tại địa bàn.
Chủ động xây dựng diễn tập để các thành viên tại điểm thi có kỹ năng kiểm soát tốt tình hình.
Không để xảy ra bị động khi có sự cố phát sinh, hạn chế tối đa ảnh hưởng đến thí sinh.
Trước đó vào ngày hôm qua mùng 7 tháng 6 tại trường trung học cơ sở Thanh Liệt, huyện Thanh Trì.
Đã diễn tập phương án phòng chống dịch covid mười chín tại các điểm thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.